Thư thông báo cho lực lượng chức năng Trung Quốc. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến 16 giờ 30 phút ngày 30 tháng 10, lực lượng chức năng Trung Quốc tiến hành giải cứu thành công 4 nạn nhân và trao trả cho đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Các nạn nhân khai nhận trước đó có quen biết hai đối tượng qua mạng xã hội, sau đó hai đối tượng đã rủ các nạn nhân đi chơi và lừa bán 4 nạn nhân này cho các nhà chứa tại Trung Quốc.